Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Việt Nam với số lượng lớn.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị triệt xóa.
Chiều qua tại khu vực đường bê tông thôn Bích La Đông, xã Tân Thành, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị bắt quả tang đối tượng Hồ Văn Nhưn.
chú tỉnh Savanakhet Lào vận chuyển 6 viên ma túy tổng hợp.
Khai thác nóng, Nhiên cho biết vào sáng cùng ngày nhận được điện thoại của một người thuê vận chuyển.
Số ma túy trên sang Việt Nam với số tiền công là 2 triệu đồng.
Khi đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.